Thưa quý vị, gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh, một số người hoạt động trong lĩnh vực giải trí thường nhận được những cuộc gọi lạ hoặc những tin nhắn qua điện thoại, qua mạng xã hội với nội dung đe dọa vu khống bằng những lời lẽ vô văn hóa.
Vì sợ tai tiếng nên các nghệ sĩ thường cố gắng im lặng, nhưng có nhiều vụ việc nghiêm trọng buộc phải nhờ tới các cơ quan chức năng.
Nữ người mẫu diễn viên Từ Hạnh Vân đã tìm đến truyền hình Công an Nhân dân để kêu cứu.
Chị cho biết mình không biết bắt đầu từ đâu, vì bỗng dưng chị bị dọa sẽ khống chế và sẽ cho lây nhiễm HIV từ một kẻ lạ mặt.
Chị vừa hoang mang, lo lắng, vừa sợ hãi vì chị đang mang thai đứa con đầu lòng đang ở tháng thứ tư.
Có một giọng người đàn bà nói là sẽ thuê giang hồ để mà thanh toán gia đình, kể cả mẹ Vân luôn.
Và Vân hỏi là lý do tại sao thì người ta không có nói.
Và sau đó là rất là nhiều tin nhắn đến đe dọa tính mạng của hai mẹ con Vân.
Không giống Từ Hoành Vân, diễn viên Huy Khánh thì bị một người nhắn tin đe dọa vì anh công khai đòi tiền cát xê từ nhà sản xuất.
Thì khi Khánh bức xúc đòi tiền thì vẫn không được trả.
Và có những cái lời hứa hẹn rất là lâu nữa.
Và Huy Khánh mới viết lên trang cá nhân của mình về vấn đề bức xúc của một nhóm diễn viên đang bị đòi tiền.
Huy Khánh cũng chưa biết hẳn là một công ty nào.
Bởi vì mình nói ra những điều đó sẽ gây ảnh hưởng tới công việc, uy tín của họ.
Họ sẽ không làm được những dự án mới kế tiếp.
Thì tích tắc trong vòng 5 phút sau thì Huy Khánh nhận được cuộc điện thoại với cái nội dung như những người bạn Huy Khánh đã bị.
Thì lúc đó Huy Khánh rất là hoang mang.
Để giải quyết việc bị đe dọa và đòi lại quyền lợi của mình, Huy Khánh đã nhờ tới luật sư.
Nhưng không phải nghệ sĩ nào cũng đủ sự mạnh dạn như Huy Khánh.
Thường các nghệ sĩ sẽ chấp nhận im lặng hoặc bày tỏ tại trang cá nhân trên mạng xã hội.
Đây chính là kẽ hở để những kẻ khủng bố nặc danh hoành hành ngày càng nhiều.
Từ chuyện Facebook Thánh Cô Cô Bóc bôi nhọ xúc phạm nhiều nghệ sĩ trong giới showbiz.
Cho đến những cuộc điện thoại, tin nhắn hăm dọa các nghệ sĩ trong thời gian vừa qua cho thấy.
Các nghệ sĩ tỏ ra lúng túng trong việc tự bảo vệ mình.
Nhiều nghệ sĩ cho rằng họ không biết sẽ bảo vệ mình bằng cách nào và cơ quan nào sẽ đứng ra giải quyết giúp họ.
Những cái điều đó mà làm cho họ cảm thấy họ bị tổn thương.
Và có dấu hiệu mà Bộ luật Hình sự quy định là phải đến mức độ nghiêm trọng.
Thì theo yêu cầu của họ, nếu mà họ có yêu cầu khởi kiện, khởi tố hình sự theo điều 105 của Bộ luật Tố tụng hình sự đó.
Thì họ phải làm đơn yêu cầu khởi tố vụ án hoặc là làm cái đơn tố giác tội phạm.
Những biến thái mới trong đời sống cho thấy, ngày càng nhiều những đối tượng lợi dụng sự cởi mở của mạng xã hội.
Cũng như sự thuận tiện của các ứng dụng trên các phương tiện truyền thông.
Để gây hại cho người khác, làm rối loạn cộng đồng.
Người nghệ sĩ trước hết cần biết bảo vệ mình để tránh những điều đáng tiếc xảy ra.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ hoặc đơn giản là tay bay vạ gió.